Vừa qua, thủ đô Tokyo và một số khu vực khác của Nhật Bản ghi nhận số ca mắc mới trong ngày cao kỷ lục.
Trong khi tại Lào, số ca nhiễm mới vẫn tăng và ở mức 4 con số.
Chính quyền thủ đô Tokyo cho biết số ca mắc mới tại thành phố này trong ngày 8 tháng 1 đã lên mức 1.224 ca mắc mới COVID-19.
Tăng gấp 15 lần trong một tuần và là mức cao nhất kể từ ngày 11 tháng 9.
Điều này cho thấy dịch bệnh đang lây lan nhanh chóng sau khi Tokyo ghi nhận trường hợp nhiễm Omicron đầu tiên khoảng 2 tuần trước.
Không chỉ Tokyo, một số khu vực khác của Nhật Bản, trong đó có tỉnh Okinawa và Hiroshima.
Cũng ghi nhận số ca mắc mới trong một ngày ở mức cao kỷ lục.
Cụ thể, chính quyền Okinawa thông báo số ca mắc mới tại địa phương này ở mức cao nhất ngày thứ ba liên tiếp.
với 1.759 ca.
Trong khi tỉnh Hiroshima dự kiến số ca mắc mới tiếp tục ghi nhận mốc kỷ lục buồn trong ngày 8 tháng 1.
với số ca mắc mới có thể vượt 500 ca.
Theo kế hoạch, từ ngày 9 tháng 1, Okinawa và Hiroshima và tỉnh Yamaguchi sẽ áp đặt tình trạng khẩn cấp.
Và biện pháp phòng dịch trọng điểm. Theo đó, các quán bar, nhà hàng sẽ rút ngắn thời gian hoạt động.
Và ngừng phục vụ đồ uống có cồn.
Chính quyền ba tỉnh trên cho rằng sự lây lan virus SARS-CoV-2 tại các căn cứ quân sự của Mỹ.
Ở Okinawa và Yamaguchi đã góp phần.
Khiến các ca mắc tại địa phương gia tăng.
Giáo sư Taro Yamamoto của Viện Y học nhiệt đới thuộc Đại học Nagasaki thừa nhận.
Thành thật mà nói, chúng tôi không biết chính xác vì sao ca nhiễm và ca tử vong giảm đột ngột như vậy.
Trong suốt đại dịch, Nhật Bản có tỷ lệ ca nhiễm và tử vong do Covid-19 thấp hơn nhiều.
So với nhiều nước phương Tây, mặc dù nước này đã trải qua một mùa hè kinh hoàng khiến các bệnh viện quá tải.
Các đợt bùng phát nhẹ hơn so với mức độ tàn phá ở châu Âu và châu Mỹ.
Là xu hướng thường thấy ở các nước châu Á và thường là do người dân đã quen với các biện pháp chống dịch.
Từ trước như là SARS và MERS.
Các nhà nghiên cứu cũng đã xem xét yếu tố gen di truyền, chế độ ăn uống và các yếu tố khác.
Có thể giúp các nước Đông Á như Nhật Bản và Hàn Quốc thoát khỏi vũng lầy COVID-19.
Tại Nhật Bản, các nhà nghiên cứu cũng đã kiểm tra các yếu tố như thời tiết.
Mô hình chu kỳ lây lan của virus và khả năng từng nhiễm virus với chủng nhẹ trước đó.
Các chuyên gia cho rằng các đặc điểm di truyền tiềm ẩn của người Nhật Bản.
Khiến hệ thống miễn dịch phản ứng mạnh hơn đối với virus.
Nhưng cho biết cần phải nghiên cứu thêm mới có thể đưa ra kết luận chính xác.
Nhật Bản hiện đã tiêm đầy đủ cho hầu hết dân số và người dân nước này rất tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Điều này có thể giải thích cho con số thấp kỷ lục như hiện nay.
Tuy nhiên, vấn đề là tại nước láng giềng Hàn Quốc, câu chuyện lại khác.
Hiện tại, giới chức Hàn Quốc hủy bỏ kế hoạch mở cửa trở lại vì số ca nhiễm tăng đột biến.
Và số ca bệnh nghiêm trọng và nguy kịch cũng tăng kỷ lục.
Nhật Bản cũng hầu như chưa bắt đầu cho chiến dịch tiêm tăng cường.
Ông Yamamoto nói, rõ ràng là tiêm chủng, đeo khẩu trang và giãn cách xã hội là những yếu tố quan trọng.
Nhưng vẫn không thể giải thích được, đặc biệt là khi so sánh tình hình với Hàn Quốc.
Theo ông, hiện vẫn chưa rõ liệu có nhân tố X đặc trưng nào của người Nhật Bản hay Đông Á.
Có phải là yếu tố quyết định hay không?
Khi xác định được yếu tố quan trọng này, hy vọng nó có thể giúp chúng tôi hiểu và kiểm soát virus.
Tesuke Nagata, phó giáo sư tại Đại học Tokyo.
Đã dẫn đầu một nhóm nghiên cứu về 6 giả thuyết để giải thích tại sao các ca nhiễm ở Nhật Bản.
Lại giảm bất ngờ kể từ sau đợt tăng đột biến vào mùa hè, như bùng phát theo chu kỳ 120 ngày.
Mọi người tránh những nơi nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm chủng cao, thời tiết, khả năng miễn dịch cộng đồng.
Hoặc Nhật Bản đang chứng kiến tỷ lệ virus sản sinh thấp.
Thực tế ở Nhật Bản cũng khiến giới nghiên cứu ở Hàn Quốc đau đầu.
Giáo sư y tế dự phòng Lee Duck-hee tại Đại học Quốc gia Kyungpook ở Daegu cho biết.
Nhiều người trong chúng tôi ở Hàn Quốc bối rối trước thực tế dịch bệnh đang gần bằng không ở quốc gia láng giềng.
Một số nhà nghiên cứu Nhật Bản trước đó đã chỉ ra các yếu tố gen di truyền hay tình trạng sức khỏe của người dân.
Bao gồm cả tỷ lệ béo phì thấp.
Một nghiên cứu mới của các nhà khoa học tại Viện Nghiên cứu Riken cho thấy.
Nguyên nhân có thể liên quan đến gen di truyền.
Hầu hết người Nhật Bản được di truyền một thành phần của hệ thống miễn dịch có thể tiêu diệt hiệu quả các chủng virus corona.
Trong đó có virus SARS-CoV-2, theo các nhà khoa học tại Riken.
Đặc điểm di truyền này, được gọi là HLA A24, phổ biến ở các nước Đông Á và đã được tìm thấy ở nhiều quốc gia chống dịch hiệu quả.
Bao gồm cả Nhật Bản và Hàn Quốc.
Tuy nhiên giờ đây, với những thực tế hiện hữu khác nhau của Nhật Bản và Hàn Quốc trong 2 tháng qua.
Các nhà nghiên cứu cho rằng cần tìm hiểu thêm kỹ càng về những gì đang diễn ra.
Chính phủ Nhật Bản đã cho phép chính quyền các tỉnh Okinawa, Yamaguchi và Hiroshima áp dụng các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Sau khi nhận mức tăng đột biến số ca mắc mới COVID-19 tại các địa phương này.
Đây là lần đầu tiên các biện pháp như vậy được thực thi kể từ khi Thủ tướng Fumio Kishida nhậm chức vào đầu tháng 10 năm 2020.
Chính quyền ba tỉnh Okinawa, Yamaguchi và Hiroshima sẽ được phép áp dụng các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Từ ngày chín đến ngày 31 tháng 1 tới đây.
Trong đó có việc yêu cầu các cơ sở kinh doanh ăn uống rút ngắn thời gian hoạt động và tạm dừng phục vụ đồ uống có cồn.
Các trường hợp không tuân thủ quy định có thể bị phạt tới 200.000 yên.

Nhất trong một ngày kể từ giữa tháng 9 năm ngoái, Thống đốc Tokyo Yuriko Koike đã nhấn mạnh cuộc chiến.
Giám đốc nghiên cứu truyền nhiễm tại Beaumont Health, hệ thống chăm sóc sức khỏe lớn nhất của Michigan.
Cho biết phòng cấp cứu và các bộ phận khác của bệnh viện đều kín chỗ.
Chủ yếu đều là những bệnh nhân chưa được tiêm chủng.
Beaumont, giống như các bệnh viện khác ở Michigan và trên toàn quốc.
Cũng phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt nhân sự.
Chính quyền gần đây đã phải cử thêm hàng chục nhân viên y tế đến các cơ sở khu vực này.
Ngoài ra, tất cả các nhân viên làm việc trong lĩnh vực y tế đều đang rất mệt mỏi.